Tranh thủ trời nắng giáo, các hồ thủy lợi cắt nước, nông dân tỉnh Phú Yên đang tất bật phấn khởi thu hoạch lúa đông xuân vụ.
Các máy gặt hoạt động hết công suất theo kiểu cuốn chiếu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ đông xuân năm 2017-2018, nông dân tỉnh Phú Yên trồng hơn 26 hectare lúa nước.
Việc áp dụng đại trà cơ giới hóa đã giúp người nông dân giảm nhiều chi phí.
Nếu thu hoạch thủ công, mỗi xào phải tốn hơn 300.000 đồng, đó là chưa kể chi phí tuốt lúa.
Trong khi đó, khi sử dụng máy gặt liên hợp, mỗi xào lúa 500 m hai chỉ tốn duy nhất một khoản tiền.
Từ 110.000 đồng đến 140.000 đồng tùy thuộc vào thời điểm thu hoạch, lúa bị ngã đổ nhiều hay ít.
Máy là kinh chi phí nó ít, thấp, thủ công chi phí rất cao.
Cắt một sào ruộng này là ít nhất cũng phải nằm giá khoảng 3-4 người.
Thì bình quân là phải cỡ 400-500 ngàn sào cá cổ bò đồ máy móc vận chuyển rồi mấy tuốt ra nữa.
Còn cái mấy cắt đây á, là lúa đứng 101, thì lúa rong rong 120, mà lúa ngã ngã 134 thì nó còn hết cút thì 150, 160 gì đấy.
Không chỉ tiết kiệm được thời gian, sức lao động, cơ giới hóa trong khâu thu hoạch còn giảm tỷ lệ lúa bị thất thoát dưới 3% do rơi vãi trên đồng ruộng.
Trong khi thu hoạch bằng thủ công thì tỷ lệ này cao đến.
13%. Có máy thì nó đỡ mình hơn.
Trước kia mình lao động thì nó khổ, bây giờ có máy cắt thì mình phế hơn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tỉnh Phú Yên có khoảng 230 máy gặt đập liên hợp hoạt động theo kiểu cuốn chiếu.
Nhờ đó mà diện tích lúa được thu hoạch bằng cơ giới lên hơn 52 hectare, chiếm 92% diện tích gieo trồng vụ đông xuân và hè thu.
Trong đó lúa đông xuân có tỷ lệ áp dụng cơ giới hóa cao hơn vì mùa hè nắng giáo.